Học viện Ngoại giao Việt Nam cùng phái đoàn Liên minh châu Âu tại Hà Nội đã tổ chức đối thoại biển với chủ đề.
Phát triển biển bền vững, chia sẻ quan điểm của Việt Nam và EU.
Đối thoại là cơ hội trao đổi quan điểm và thực tiễn phát triển bền vững kinh tế biển.
Đồng thời thúc đẩy hợp tác biển giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EU.
Đẩy mạnh hợp tác quốc tế về biển là một trong những ưu tiên hàng đầu của Việt Nam hiện nay.
Phù hợp với nội dung nghị quyết 36 nqtu của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và nghị quyết 26 NQCP của Chính phủ về phát triển bền vững kinh tế biển.
Đồng thời đây cũng là lĩnh vực ưu tiên trong tài liệu hành động của EU về hợp tác an ninh với châu Á.
Trong đó có Việt Nam. Đối thoại gồm 4 phiên chính: chính sách về phát triển biển bền vững của Việt Nam và EU.
Quản lý môi trường biển, kinh tế biển xanh bền vững, các xu thế mới trong vấn đề liên quan đến biển.
Và tương lai hợp tác.